Vì là lần đầu tiên họ đến đây nên chỉ lập biên bản nhắc nhở, đồng thời giải thích cho người dân hiểu.
Người phụ nữ có hành động như lên đồng, bảo là thần hổ nhập, ban quản lý đã tuyên truyền cho bà con hiểu.
Còn đối với người phụ nữ kia cũng đã cam kết không tái diễn hành vi tương tự.
Nếu có lần thứ hai, cơ quan chức năng sẽ phối hợp với công an xử lý theo quy định.
Được biết, chùa Hương Tích tọa lạc trên đỉnh núi Hồng Lĩnh, được mệnh danh là Hoan Châu đệ nhất danh lam.
Mỗi năm, nơi đây thu hút lượng lớn du khách thập phương tới thắp hương vãn cảnh.
Ban quản lý khu du lịch chùa Hương Tích khuyến cáo du khách thập phương về chùa dâng sớ cầu an.
Không được mang vàng mã, bia rượu, tiền thật và các đồ lễ có nguồn gốc từ việc sát sinh dâng lên điện Tam Bảo.
Am Phật Bà, Điện Tam Thế, Tổ đường.
Tại khu vực đền Thánh Mẫu, ban quản lý cũng khuyến cáo cấm đồ cúng có nguồn gốc động vật như gà.
Các loại thịt, hạn chế tối đa việc dâng cúng vàng mã.
Hoạt động mê tín dị đoan diễn ra phức tạp với nhiều hình thức khác nhau, khiến cho tiền mất tật mang.
Thậm chí nhiều người phải đánh đổi cả mạng sống cũng như không chịu thức tỉnh.
Nhắc đến đây hẳn quý vị khán giả chưa thể quên vụ việc xảy ra ở Tây Ninh vào khoảng đầu tháng 11 năm 2023.
Chỉ vì nghi ngờ có ma quỷ ám vào các thành viên trong gia đình mà hai người phụ nữ đã tổ chức làm phép.
khiến cho hai thành viên trong gia đình tử vong.
Cụ thể ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
hai phụ nữ lầm
Hai phụ nữ làm phép trừ quỷ khiến hai người thân tử vong.
Ngày hai tháng 11, Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Bắt tạm giam Mai Thị Nhớ, sinh năm 1973, ngụ tại phường Gia Lộc, thị xã Trảng Bàng.
Và Mai Thị Tuyền, sinh năm 1980, ngụ tại xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, để điều tra hành vi sát hại người.
Theo điều tra ban đầu, tối 23 tháng 10, bà Nhớ về nhà mẹ là bà Trần Thị Bé ở xã Đôn Thuận.
thị xã Trảng Bàng, nói rằng cha của mình là ông Mai Văn Dẫn đã mất, nhập hồn vào người.
Bà Nhớ nói với mọi người rằng anh Mai Trọng Trung sinh năm 1993 là em bà Nhớ.
Và con trai anh Trung sinh năm 2021 đã bị người khác bỏ bùa.
Bà Nhớ yêu cầu mọi người, gồm 22 người là con, cháu, anh chị em tập hợp về nhà bà Trần Thị Bé để làm lễ giải bùa.
Khi gia đình có mặt đông đủ, bà Nhớ đóng cửa trong rồi cùng bà Tuyền đốt nhang làm lễ.
Nhớ phân công cho bà em gõ mõ, còn tất cả những người khác thì quỳ lạy.
Trong lúc làm lễ, Nhớ và Tuyền nói là có quỷ nhập về, yêu cầu tất cả trùm mền nằm dưới sàn nhà để cho bà Nhớ và bà Tuyền cúng.
Bằng các hành vi cậy miệng, đổ rượu lên người, dụi nhang đang cháy vào miệng, dùng tay tác động vào đầu, ngực, mặt.
Chu mên không cho ra ngoài, móc họng cho ói, làm hai người tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân và khởi tố.
Điều tra hành vi sát hại người đối với Nhớ và Tuyền.
Nhắc đến hoạt động mê tín dị đoan với những lời phán xét tương lai chắc nịch, cam kết chữa khỏi bệnh âm bệnh dương.
Trong năm 2023, hẳn quý khán giả chưa thể quên được cái tên cô đồng Trương Hương hay cô đồng Bổ Cau với câu nói viral, đúng nhận sai cãi.
Một trong số những nạn nhân bị đối tượng này dắt mũi phải kể đến một bệnh nhân đã bị bệnh viện trả về, sống trong đau đớn, khóc suốt ngày đêm.
Nhưng cô đồng đúng nhận sai cãi nói, nếu người này chịu.
Đưa tiền cho cô làm lễ thì sẽ sống được thêm vài năm nữa.
Cô Đồng đúng nhận sai cái, nhận tiền làm lễ để chữa ung thư.
Bà Nguyễn Thị Lăng sinh năm 1955, phường Hiến Thành, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, là người mẹ có con bị ung thư hạch giai đoạn cuối.
Tin vào chiêu trò và trở thành con mồi của cô đồng Trương Hương.
Bà Lăng kể, khoảng tháng 9 năm 2021 âm lịch, con trai bà là Đinh Văn Hoàng, sinh năm 1990.
Lúc đó đang bị ung thư giai đoạn cuối.
Thời điểm này tình hình dịch bệnh vẫn căng thẳng, việc đi viện khó khăn.
Dù gia đình đã cố hết sức chạy chữa, nhưng bệnh tình của anh Hoàng vẫn không thuyên giảm, hạch ở cổ mỗi lúc một sưng to.
Khi con liên tục kêu đau rồi nói mẹ ơi, mẹ cứu con với.
Bà Lăng chỉ biết khóc vì bệnh tình của anh Hoàng nặng đến mức bệnh viện đã trả về.
Bà không biết phải làm sao để cứu con.
Cùng đường bí lối, người mẹ đành đến gõ cửa nhà cô đồng Trương Thị Hương.
Chỉ cách nhà mình chưa đến 1 km, nổi tiếng gần đây với câu nói đúng nhận sai cãi xem bói.
Sau khi được cô đồng hương hứa sẽ kéo dài tuổi thọ cho con bà thêm được 3 năm.
Với điều kiện bà phải lo đi, tức là đóng 65 triệu đồng cho cô để làm lễ.
Bà Lăng về nhà vét những đồng tiền cuối cùng trong gia đình.
Vay mượn thêm để nhờ cô đồng này cứu con.
Nhưng vừa đưa đủ 65 triệu đồng, cô đồng hương lại dặn bà nếu ai hỏi hết bao nhiêu tiền.
Thì bà chỉ bảo hết 5 triệu đồng thôi nhé.
Nghe vậy, bà Lăng chột dạ, nghĩ mình đã bị lừa.
Bà Lăng cho biết chỉ mới làm lễ được 3 ngày thì con bà đã qua đời, không hề đúng như cô đồng hương hứa.
Sau khi mất tiền, mất con, đến nay dù đã hơn một năm nhưng bà Lăng vẫn ốm bệnh triền miên vì đau buồn.
Bà cho biết, ở quê bà chỉ trồng hành trồng tỏi, để có được số tiền đã đưa cho cô Đồng rất khó khăn.
Bà làm cả đời cũng không được số tiền đó.
Đến giờ bà vẫn chưa trả hết nợ khi vay tiền để làm lễ cho con.
Hiện một mình vợ anh Hoàng.
Là chị Thảo phải nuôi ba đứa con, cộng với bố mẹ chồng tuổi cao nhiều bệnh.
Còn ông Phạm Bá Hưu, sinh năm 1973, con rể của bà Lăng cho biết.
Cô Đồng Trương Hương đã lợi dụng sự nhẹ dạ của mẹ mình để lấy số tiền gần 70 triệu đồng của gia đình.
Nếu ông Hưu và các anh em trong nhà biết bà Lăng đưa tiền cho cô đồng hương làm lễ.
Thì cả nhà sẽ không đồng ý.
Ông Hưu và gia đình có nguyện vọng được cơ quan chức năng giúp đỡ.
Để lấy lại số tiền đã đưa cho cô đồng Trương Thị Hương.
Để bà Lăng có tiền trả nợ.
Và bù đắp phần nào cho các cháu nội của bà sớm mồ côi cha.
Trước đó, chiều 4 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với cô đồng Trương Thị Hương.
Sinh năm 1986 để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiều năm tháng 8, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Tiết lộ lý do vì sao thời gian điều tra về cô đồng bổ cau Trương Thị Hương lại kéo dài.
Công an thị xã Kinh Môn cho biết.
Sau khi có thông tin phản ánh từ báo chí và đơn tố cáo của người dân.
Về hiện tượng cô đồng Trương Thị Hương có dấu hiệu lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức làm lễ hầu đồng.
Đơn vị này đã ra quyết định phân công xử lý nguồn tin báo tội phạm từ ngày 22 tháng 2.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra vụ việc.
Công an thị xã Kinh Môn gặp cả trở ngại về phía đối tượng bị tố cáo và người làm đơn tố cáo.
Đối tượng bị tố cáo là cô Đồng Trương Thị Hương, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ở phường Hiến Thành, thị xã Kinh Môn, Hải Dương.
Chuyên nhận tiền xem bói, hầu đồng và hứa nếu làm lễ sẽ tay qua nạn khỏi.
Đối tượng này không chịu hợp tác với cơ quan điều tra.
Theo công an, khi được hỏi, Hương không chịu nói gì hoặc kiên quyết nói.
Không biết gì, không nhớ gì.
Về phía những người tố cáo cô Đồng Hương.
Do ngại bị dư luận chê cười là u mê dại dột nên chấp nhận mất tiền.
Và không muốn hợp tác với cơ quan điều tra.
Vị đội trưởng điều tra viên cho biết.
Mặc dù nhận được đơn tố cáo của nhiều người dân.
Đến từ Hải Dương, Hải Phòng, Hưng Yên.
Nhưng công an thị xã Kinh Môn quyết định chọn trường hợp tố cáo.
Của anh Trần Thế Xuân ở Hải Phòng để điều tra trước.
Lý do là anh Xuân không ngại dư luận.
Sẵn sàng cung cấp đầy đủ bằng chứng và lời khai cho cơ quan chức năng.
Anh Trần Thế Xuân, nhân vật trong bài Cô đồng đúng nhận sai cái.
và nghệ thuật làm giá đúng 180 triệu đồng.
Có bằng chứng chuyển khoản cho cô Đồng.
Có file ghi âm quá trình cô đồng hứa.
Nếu đóng 180 triệu đồng làm lễ sẽ giúp anh bán được nhà.
Tuy nhiên làm lễ xong, nhà vẫn không bán được.
Anh này tố cô Đồng ra công an.
Theo phụ trách đội điều tra viên công an thị xã Kinh Môn.
Vụ việc này được Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương chỉ đạo sát sao.
Vì được dư luận cả nước quan tâm.
Vì vậy, sau 3 tháng điều tra.
Đến tháng 5 năm nay, chính quyền Hải Dương đã họp ba bên.
Hai cấp gồm công an, viện kiểm sát và tòa án.
Giữa thị xã Kinh Môn và tỉnh Hải Dương.
Để trao đổi, xin ý kiến về vụ việc này.
Đến ngày 22 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
theo điều 174 khoản 2 Bộ luật hình sự.
Ngày 4 tháng 8, cơ quan này ra quyết định khởi tố.
Bị can đối với bà Trương Thị Hương.
Bắt tạm giam đối tượng này.
Công an thị xã Kinh Môn cho biết.
Đơn vị này đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Vẫn tiếp tục nhận đơn tố cáo của người dân.
Về cô đồng Trương Thị Hương.
Công an thị xã Kinh Môn cho biết.
Nếu cô Đồng trả lại tiền cho những người tố cáo.
Thì được xem như tình tiết giảm nhẹ.
Trong quá trình điều tra.
Tuy nhiên, một số nạn nhân của cô Đồng nói.
Nếu họ lấy lại được tiền thì tốt.
Không lấy lại được thì coi như mất.
Nhưng họ mong cô Đồng sẽ bị trừng trị.
Đúng pháp luật để cảnh tỉnh xã hội.
Hoạt động mê tín dị đoan.
Đâu đó vẫn đang tồn tại trong cuộc sống.
Việc đặt niềm tin mù quáng.
Vào những điều mơ hồ, không có thật.
Là đi ngược với quy luật tự nhiên.
Không hề có căn cứ khoa học.
Mê tín dị đoan gây ra những hậu quả xấu.
Về sức khỏe, tiền bạc, thời gian.
Và nghiêm trọng hơn cả là tính mạng.
Cho các cá nhân, gia đình và cả những người xung quanh.
Hy vọng các cơ quan chức năng.
Sẽ sớm vào cuộc và có các biện pháp.
Răn đe, trừng phạt nặng tay hơn nữa.
với những đối tượng mua thần bán thánh.
Vi phạm pháp luật.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.